Kể từ sau phiên họp lần thứ 11 tháng 9 năm 2018 đến nay, quan hệ Việt Trung về tổng thể duy trì xu thế phát triển tích cực, giao lưu cấp cao được duy trì, hai bên đã triển khai hợp tác ủng hộ lẫn nhau trong phòng chống dịch COVID-19.
Về vấn đề trên biển, hai bên nhất trí tuân thủ nhận thức chung cấp cao và thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc, tuân thủ luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Sáng ngày 21 tháng 7, Hội nghị quan chức cấp cao Diễn đàn khu vực ASEAN được tổ chức trực tuyến dưới sự chủ trì của Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, trưởng đoàn quan chức cao cấp Việt Nam tại ASEAN và quan chức cao cấp Diễn đàn khu vực ASEAN.
Tại hội nghị, các nước nhất trí điều chỉnh linh hoạt các chương trình kế hoạch, thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực ưu tiên về cứu trợ thảm họa, chống khủng bố và tội phạm xuyên quốc gia, chống phổ biến và giải trừ vũ khí hủy diệt, an ninh biển và an ninh công nghệ thông tin.
Trong khuôn khổ các hội nghị quan chức cấp cao SOM, ASEAN và với các đối tác, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đã chủ trì hội nghị trực tuyến quan chức cấp cao các nước tham gia hội nghị cấp cao Đông Á EAS.
Hội nghị nhất trí triển khai các lĩnh vực hợp tác ưu tiên về môi trường, năng lượng, giáo dục, tài chính, y tế, dịch bệnh, quản lý thảm họa, kết nối kinh tế, thương mại, an ninh lương thực, hợp tác biển và nỗ lực phục hồi kinh tế khu vực sau dịch COVID-19. Trải qua 5 năm hình thành cộng đồng, ASEAN.

Lĩnh của cộng đồng ASEAN càng cần được thể hiện rõ nét, đẩy mạnh giao lưu văn hóa, gắn kết chặt chẽ giữa các thành viên, tạo nên sức mạnh tổng hợp để tranh thủ hiệu quả các cơ hội, vững vàng vượt qua thử thách.
Đây là hình ảnh buổi lễ khai mạc tuần phim ASEAN 2020 tại Việt Nam.
Với mục tiêu giới thiệu văn hóa, cuộc sống con người của các quốc gia thành viên ASEAN, tăng cường hiểu biết lẫn nhau giữa người dân các nước trong khu vực, góp phần mở rộng hợp tác kinh tế, đầu tư, phát triển du lịch.
Tuần phim ASEAN 2020 được tổ chức từ ngày 18 đến ngày 26 tháng 7 năm 2020 tại ba thành phố lớn Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, nơi đăng cai tổ chức các sự kiện quan trọng trong năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
đây là hình ảnh buổi lễ khai mạc tuần phim asean hai nghìn hai mươi tại việt nam
tiếp theo chương trình như thường lệ sẽ là câu chuyện hội nhập tuần này
Cụ thể là Việt Nam, Thái Lan, Singapore và Malaysia đang là những ứng cử viên tiềm năng.
Những quốc gia này về cơ bản đã kiểm soát được COVID-19, ngay cả sau khi nới lỏng một số hạn chế xã hội.